Vào lúc khoảng 16 h 30 phút chiều nay, một vụ tai nạn lao động nghiêm trọng đã xảy ra tại quán King Night Club.
Đường Cách mạng tháng 8, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, làm một người bị thiệt mạng và nhiều người khác bị thương.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã có mặt tại hiện trường.
Để tìm kiếm nạn nhân bị mắc kẹt bên trong câu lạc bộ này.
Đến 17 giờ 45 phút có gần 10 nạn nhân được đưa đến bệnh viện Bà Rịa cấp cứu, trong đó có một số người bị gãy xương tay chân.
Quán bar rộng hàng trăm mét vuông, có một gác lửng, nơi đây hoạt động theo kiểu beer club, mới sửa chữa và đi vào hoạt động lại hai hôm nay.